Tại Hà Nội, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB đã tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm thành lập.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì lần thứ hai của Chủ tịch nước cùng nhiều danh hiệu cao quý khác.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB, tiền thân là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nông thôn Nhân Ái.
Được thành lập ngày 13 tháng 11 năm 1993, từ tổng vốn điều lệ ban đầu là 400 triệu đồng.
Đến nay, SHB đã xây dựng nền tảng tài chính bền vững với vốn điều lệ đạt trên 12 tỷ đồng.
Tổng tài sản lên đến 300 tỷ đồng, là một trong top 5 ngân hàng thương mại cổ phần tư nhân lớn nhất Việt Nam.
Và top 1.000 ngân hàng toàn cầu, phục vụ gần 4 triệu khách hàng cá nhân, doanh nghiệp.
Tại hơn 500 điểm giao dịch trong và ngoài nước, đã đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế tài chính của đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhì.
Cùng cờ thi đua của Chính phủ cho tập thể và các cá nhân của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.